Vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã thiêu dụi hoàn toàn một kho chứa nguyên liệu sản xuất nệm rộng hơn 200 m hai cùng toàn bộ vật dụng máy móc bên trong.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát tại kho chứa nguyên liệu sản xuất nệm của gia đình ông Nguyễn Văn Ấn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều 4 xe chữa cháy cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác chữa cháy cứu hộ.
Tuy nhiên, do bên trong xưởng chứa toàn vật liệu dễ cháy như vải, bông nên ngọn lửa đã thiêu dụi khu nhà xưởng rộng hơn 200 m hai cùng nhiều thiết bị máy móc bên trong.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.